Tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định quan hệ hai nước phải phát triển mạnh mẽ và tốt hơn năm 2000.
Thủ tướng nêu rõ, quan hệ các mặt giữa hai nước thời gian qua đều được củng cố và phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam luôn nỗ lực hỗ trợ nhân dân Lào anh em, trong đó có nguồn vốn viện trợ ODA dành cho Lào đang được phát huy tác dụng trên các lĩnh vực.
Cũng như đối với các địa phương, Chính phủ, Quốc hội Việt Nam luôn quan tâm việc xây dựng dự án nhà Quốc hội Lào.
Theo đó, Việt Nam đã tăng mức đầu tư cho công trình, công trình đang được thực hiện bảo đảm chất lượng, đúng tiến độ để kịp phục vụ kỳ họp đầu tiên của Quốc hội Lào năm hai nghìn.
Hai thủ tướng Việt Nam và Lào cũng luôn tạo mọi điều kiện cho sinh viên Lào đang học tập tại Việt Nam cũng như sinh viên Việt Nam học tập tại Lào.
Việt Nam sẽ hỗ trợ giúp đỡ khi Lào đảm nhiệm vai trò chủ nhà của các cơ chế tiểu vùng quan trọng trong năm hai nghìn hai mươi.
Vì lợi ích của hai nước và khu vực.
Chủ tịch Quốc hội Lào chúc mừng Việt Nam năm 2020 đảm nhiệm trọng trách Chủ tịch ASEAN và ipa 41.
Lào sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với Việt Nam hoàn thành tốt các trọng trách này.
Về công trình nhà Quốc hội mới của Lào đang được xây dựng, đồng chí cho biết phần thô đã hoàn thành 80%.
Hai bên đã nỗ lực giải quyết những khó khăn vướng mắt để thúc đẩy công trình hoàn thành đúng tiến độ.
Phía Lào mong muốn chính phủ Việt Nam hợp tác chặt chẽ, thúc đẩy các nhà thầu, đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ công trình, bảo đảm chất lượng và an toàn.